Toàn tỉnh Cà Mau hiện nay đang có khoảng hơn 280.000 ha nuôi tôm và được xem là địa phương có diện tích nuôi tôm lớn nhất cả nước.
Trong đó hơn 40.000 hecta lúa tập trung ở các huyện U Minh, Cái Nước, Thới Bình, Trần Văn Thời và thành phố Cà Mau.
Trong những năm gần đây, nông dân huyện Thới Bình áp dụng phương thức canh tác an toàn, thân thiện với môi trường theo quy trình sản xuất hữu cơ.
Sản xuất lúa tôm sạch theo hướng hữu cơ đang mang lại hiệu quả kinh tế cao cho nhiều bà con nông dân.
Mô hình sản xuất lúa hữu cơ được huyện Thới Bình triển khai ở các xã Chí Lực, Thới Bình và Tân Lộc Bắc.
Mô hình này với tổng diện tích 80 ha, sử dụng giống lúa 2517, sản lượng đạt trung bình từ 6,5 đến 7 tấn một hectare.
Đây là giống lúa ngắn ngày, sau hơn 3 tháng sẽ cho thu hoạch.
Các hộ dân tham gia sẽ được doanh nghiệp hỗ trợ 100% giống và 30% vật tư phân bón.
Đồng thời hướng dẫn cho bà con thực hiện đúng quy trình sản xuất lúa hữu cơ và khi thu hoạch sẽ được bao tiêu sản phẩm. Nếu như trong một năm như vậy là có nghĩa là cái một hecta như vậy là nó phải gấp 4 năm lần về cái.
Để chọn vùng sản xuất lúa tôm đạt yêu cầu, nông dân tham gia phải tự nguyện tự giác và tuân thủ áp dụng đúng quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn hữu cơ.
Trong quá trình triển khai mô hình, cán bộ khuyến nông cơ sở hướng dẫn cho bà con thực hiện đúng quy trình kỹ thuật, không lạm dụng thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật.

Thì sẽ họ tiến hành thu mua. Bên cạnh sản xuất lúa hữu cơ thì năm nay chúng tôi đang chuẩn bị nuôi kể cả con tôm hữu cơ trên cái đồng đất của cái lúa.
Đây là cái xu hướng của thế giới ăn tôm sạch, thì chúng tôi cũng đang triển khai với các doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp thì từ đầu vào đến đầu ra, nói chung là kể cả một cái chuỗi sản xuất đến cái quá trình tiêu thụ.
Trong thời gian qua, ngoài sự nỗ lực xây dựng nhãn hiệu lúa sạch Thới Bình và được chứng nhận lúa hữu cơ.
Các cơ quan chuyên trách của tỉnh Cà Mau cùng với doanh nghiệp đang thí điểm mô hình tôm hữu cơ trên đồng đất lúa tôm của huyện Thới Bình.
Khi có được các chứng nhận ấy, giá trị nông sản sẽ tăng lên và người nông dân không còn lo đầu ra, giúp thu nhập của bà con tăng lên và việc xuất khẩu cũng rộng đường đến những thị trường khó tính.